Trong nửa tháng, cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã cùng ăn cùng ở.
Cùng làm với bà con giáo dân xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉnh trang, khơi thông hệ thống thủy lợi, mang lại nước tưới cho 80 hectare đất canh tác.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới ở vùng có đảo.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong đợt hành quân dã ngoại lần này của Trung đoàn 6, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngoài việc làm công tác dân vận, 80 cán bộ chiến sĩ của đơn vị còn phối hợp với lực lượng Ban Chỉ huy quân sự huyện Phong Điền.
Lực lượng dân quân và bà con nhân dân thực hiện khơi thông, cải tạo mương nước để bảo đảm tưới tiêu.
Tổ chức đào đắp hệ thống đường giao thông nông thôn, vệ sinh môi trường.
Sửa chữa nhà cửa cho các gia đình chính sách, thu dọn đường làng ngõ xóm, cải tạo vườn tạp.
Bà con giáo dân ở thôn Thanh Tân chúng tôi rất là mến bộ đội và sống với nhau giữa tình cảm dân và quân rất là hài hòa.
Quyền địa phương cũng rất là hài lòng và cũng rất là ghi nhận cái công lao của đồng chí đóng góp.
Và đặc biệt là bà con giáo dân phải nói rất là phấn khởi.
Đã tham gia ủng hộ cùng với lực lượng bộ đội chúng ta.
Và phải nói rằng thì đây là một cái hoạt động hết sức ý nghĩa và mang tính chất thực tế.
Thông qua cái đợt dân vận lần này là cũng dịp để cho bà con nhân dân tại xã.

Hiểu rõ hơn nữa về hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ.
Những người lính không chỉ hoàn thành tốt nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Mà làm tròn, làm tốt cái nhiệm vụ đó là đội quân công tác.
Giúp bà con nhân dân ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế.
Phong trào thi đua dân vận khéo thực sự lan tỏa.
Tác động sâu rộng đến mọi lĩnh vực hoạt động của lực lượng vũ trang tỉnh.
Tạo động lực mới, thúc đẩy hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ, nhất là về công tác dân vận.
Từ đẩy mạnh công tác dân vận, góp phần xây dựng.
Củng cố vững chắc lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Tăng cường đoàn kết quân dân, xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Xây dựng thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.